Tại tỉnh Cà Mau, trên tuyến đê biển Tây thuộc xã Khánh Tiến, huyện U Minh, dài 14 km.
Vừa ghi nhận nhiều điểm sạt lở mới áp sát vào chân đê.
Điểm sạt lở nguy hiểm nhất trên tuyến này thuộc ấp 10 xã Khánh Tiến.
Sóng đã đánh đứt quai rừng phòng hộ bên ngoài với chiều ngang khoảng 50 mét và khoét sâu vào trong thân đê.
Còn khoảng 5 mét nữa là đến đường bê tông.
Mưa to trong những ngày gần đây đã làm cho tình trạng sạt lở tuyến đê biển Tây ngày càng trầm trọng hơn.
Một số điểm sạt lở áp sát vào chân đê gây nguy cơ vỡ đê nếu không có biện pháp xử lý kịp thời.
Hạt quản lý đê điều tỉnh Cà Mau đã cử cán bộ túc trực và báo cáo về cấp trên để có biện pháp gia cố tạm thời trong những ngày tới.